Trong thời điểm dịch COVID-19 bùng phát, việc người dân phải tuân thủ nghiêm ngặt giãn cách xã hội.
Đã ảnh hưởng không nhỏ tới hoạt động vui chơi và học tập của các em nhỏ.
Cũng vì vậy mà tại nhiều gia đình, trẻ em trở nên nghiện điện thoại thông minh hay máy tính bảng.
Ngày hội STEAM Hè sáng tạo đã được Học viện STEAME, một thành viên của eGroup tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Là một hoạt động bổ ích trong dịp hè giúp cho các em rời xa các thiết bị điện tử.
Nâng cao sự kết nối và giao tiếp với bạn bè.
Tham gia ngày hội, các em nhỏ được cùng nhau tìm hiểu về cấu tạo của đồ chơi.
Cùng nhau lắp ráp và điều khiển robot công nghệ cao do Việt Nam sản xuất.
Từ đó rèn luyện tính kiên nhẫn, tập trung cùng kỹ năng làm việc nhóm.
Giáo dục trẻ bằng phương pháp STEAM ngoài rèn cho trẻ kỹ năng sáng tạo, độc lập.
Còn giúp các em biết tận dụng những đồ đã bỏ đi để tái chế thành giấy hoặc các đồ chơi có ích giúp bảo vệ môi trường.
Qua việc áp dụng công nghệ vào.
Các thiết bị cầm tay phục vụ vừa học vừa chơi.
Steamy giúp các bậc phụ huynh cho con cái tiếp cận với thiết bị cầm tay.
Theo hướng phục vụ cho phát triển trí tuệ của trẻ.
Steamy phù hợp với lứa tuổi từ mẫu giáo tới học sinh cấp ba.
Lứa tuổi đang chuẩn bị hành trang, lựa chọn nghề nghiệp trong tương lai.